Lãi suất Việt Nam đồng trên thị trường liên ngân hàng liên tiếp tăng trở lại sau khi giảm mạnh trước kỳ nghỉ lễ vừa qua.
Trở lại sau kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5, thị trường liên ngân hàng ghi nhận đà tăng mạnh liên tiếp 2 ngày qua của lãi suất Việt Nam đồng, nới rộng chênh lệch so với lãi suất đô la Mỹ.
Cụ thể ngày 3 tháng 5, lãi suất chào bình quân liên ngân hàng Việt Nam đồng tăng mạnh thêm từ 0,23 đến 0,33 điểm phần trăm ở các kỳ hạn từ qua đêm đến một tháng.
Giao dịch qua đêm đã lên 3,68% một năm, một tuần 3,77% và một tháng 3,92%. Trước đó, lãi suất Việt Nam đồng trên thị trường này đã rơi mạnh trước thềm kỳ nghỉ lễ.
Trong khi đó, giá đô la Mỹ trên thị trường tự do cũng giảm liên tiếp, tính chung giảm khoảng 30 Việt Nam đồng trong 2 ngày trở lại giao dịch tuần này.
Trên biểu niêm yết các ngân hàng thương mại, giá đô la Mỹ bán ra cũng đã giảm từ 30 đến 40 Việt Nam đồng, tùy thành viên so với trước kỳ nghỉ lễ. Đầu giờ sáng ngày 4 tháng 5, về.